Ba nhà khoa học người Việt đã tạo nên kỳ tích mới cho lịch sử ngành vật lý Việt Nam khi lần đầu tiên có nghiên cứu được đăng trên tạp chí vật lý hạng nhất quốc tế Physical Review Letters.
Công trình nghiên cứu của họ là mô tả vi mô, đồng thời mật độ mức và hàm lực phóng xạ của hạt nhân nguyên tử.
Trong số ba tác giả, có hai người đang làm việc ở Việt Nam là Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Hưng, Đại học Duy Tân, Đà Nẵng và nghiên cứu sinh Lê Thị Quỳnh Hương, Đại học Khánh Hòa, Nha Trang.
Còn tiến sĩ khoa học Nguyễn Đình Đăng làm việc tại Viện Riken, Nhật Bản.
Trong vật lý hạt nhân, việc nghiên cứu hai đại lượng mật độ mức và hàm lực phóng xạ đã trở thành đề tài then chốt bởi chúng có vai trò quan trọng trong việc tìm hiểu quá trình tổng hợp hạt nhân trong vũ trụ, cũng như công nghệ sản xuất năng lượng hạt nhân và xử lý chất thải hạt nhân.
Bài báo được ba tác giả gửi đến tạp chí Physical Review Letters ngày 13 tháng 9 năm 2016 và trải qua ba vòng phản biện với ba phản biện kín là các chuyên gia hàng đầu thế giới trong cùng lĩnh vực nghiên cứu.
Tại các vòng phản biện, cả ba phản biện đều công nhận bài báo thỏa mãn tiêu chí thứ hai của tạp chí là nghiên cứu giải quyết hoặc làm những bước căn bản để giải quyết những vấn đề cấp thiết đang tồn tại.
Physical Review Letter là tạp chí quốc tế hạng nhất trong các tạp chí vật lý và toán học trên thế giới. 5 năm gần đây, tỷ lệ được đăng ở tạp chí này là khoảng 30%.